Chiều nay 21 tháng 10, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội đã nghe báo cáo và báo cáo thẩm tra về tình hình thực hiện ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Dự toán ngân sách nhà nước và phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Theo báo cáo giám sát của Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội về thu từ thuế và thu từ các khu vực kinh tế.
Tỷ lệ huy động từ thuế, phí vào ngân sách nhà nước chỉ đạt 20,2% GDP.
Chưa đạt yêu cầu do Quốc hội đề ra là 21% GDP.
Thu từ ba khu vực doanh nghiệp đều không đạt dự toán, do đó chính phủ cần tiếp tục có những giải pháp mới.
Để thúc đẩy sản xuất kinh doanh trong nước, góp phần bảo đảm thu ngân sách nhà nước.
Ngày càng vững chắc hơn từ các khu vực kinh tế.
Đối với công tác quản lý thuế, tính đến thời điểm ngày 31 tháng 8 năm 2000.
Tổng số tiền nợ thuế là 88.253 tỷ đồng, tăng 8,2% so với ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Chưa đáp ứng đúng yêu cầu của.
Nghị quyết số 70 của Quốc hội, Ủy ban Tài chính Ngân sách nhận thấy mặc dù chính phủ đã nỗ lực.
Để giảm chi thường xuyên, chú trọng công tác thực hành tiết kiệm, chống lãng phí.
Nhưng về cơ bản, những tồn tại trong chi thường xuyên đã được Quốc hội đề cập.
Trong những năm gần đây vẫn chưa được khắc phục triệt để.
Về chi cải cách tiền lương, đa số ý kiến thẩm tra nhất trí với đề xuất tăng lương cơ sở.
Lên 1,6 triệu đồng một tháng.
Cũng trong phiên họp chiều nay, Quốc hội nghe báo cáo và báo cáo thẩm tra.
Về việc sử dụng 20% kinh phí kết dư quỹ khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế năm 2000.